Xin kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thực hiện việc đeo khẩu trang nơi công cộng bắt đầu từ ngày 16 tháng 3 là một trong những nội dung đáng chú ý.
Tại thông báo kết luận của Thủ tướng trong cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, tại nhiều nơi, tình trạng người dân chưa đeo khẩu trang nơi công cộng vẫn đang diễn ra phổ biến.
Vậy thì sẽ có chế tài xử phạt như thế nào đối với người vi phạm? Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau. Những điểm công cộng như bến xe, siêu thị, những nơi tập trung đông người, với những người có mặt tại đây, khẩu trang luôn là vật bất ly thân đối với họ. Thưa quý vị và các bạn, người dân phải đeo khẩu trang tại nơi đông người, đặc biệt là nơi công cộng như nhà ga, bến xe hay siêu thị đã được áp dụng từ ngày 16 tháng 3 sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Đến nay thì hầu hết người dân đã có ý thức đeo khẩu trang.
Tuy nhiên còn số ít người chưa có trách nhiệm cũng như chưa đảm bảo sức khỏe của chính bản thân và sâu xa hơn là cho toàn xã hội. Ngoài ra, một số trường hợp người nước ngoài họ cũng đang thờ ơ với chính sức khỏe khi không đeo khẩu trang tại nơi công cộng như thế này.
Trong lúc dịch bệnh do virus COVID-19 gây ra đang có những diễn biến phức tạp.
Thì hành động không đeo khẩu trang tại nơi công cộng của một số ít người như vậy thì không ai dám chắc nguồn bệnh có thể lây lan hay không.
Nhưng có một điều chắc chắn là họ không thực hiện đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Không những vậy, rất có thể còn bị xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi của cá nhân mà không đeo khẩu trang tại nơi công cộng tập trung đông người đó.
Thì đã vi phạm vào quy định tại khoản 7 điều 8 Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm năm 2007.
Cụ thể thì quy định nghiêm cấm hành vi không chấp hành yêu cầu phòng chống bệnh truyền nhiễm của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đối với hành vi không đeo khẩu trang tại nơi công cộng, tập trung đông người.
Thì có thể bị xử phạt hành chính theo quy định tại Nghị định số 119.
Năm 2013 với mức phạt tiền từ 100.000 đến 300.000.
Đối với cá nhân người nước ngoài ở Việt Nam nếu có hành vi vi phạm.
Thì về mặt hành chính thì cũng sẽ bị xử phạt hành chính như công dân Việt Nam theo quy định tại Nghị định số 176 năm 2013.
Xét về mặt xử lý hình sự, luật sư nhận định.
Cái việc không đeo khẩu trang dẫn đến việc lây truyền các bệnh truyền nhiễm như Covid-19 cho cộng đồng, cho người dân.
Thì có thể bị xem xét và khởi tố.
Truy tố về hành vi theo quy định tại điều 240 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Là tội lây lan bệnh truyền nhiễm cho người khác.
Thì đối với cái tội này thì khung hình phạt của nó có thể lên đến 12 năm tù.
Về khía cạnh người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam, nếu không thực hiện theo chỉ đạo.
Cũng sẽ bị xử phạt theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Căn cứ theo quy định tại Bộ luật Hình sự năm 2015.
sở đội bộ xung năm hai nghìn mười bảy
Thì quy định rõ là người nước ngoài phạm tội trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thuộc trường hợp được hưởng quyền miễn trừ ngoại giao, quyền hoặc lãnh sự.
theo quy định pháp luật việt nam theo điều ước quốc tế hoặc tập quán quốc tế

Theo điều ước quốc tế hoặc tập quán quốc tế.
Thì sẽ giải quyết theo cái.

Điều ước quốc tế không quy định hoặc không có tập quán quốc tế.
Thì sẽ giải quyết theo con đường ngoại giao.
Đối với trường hợp mà những người nước ngoài không thuộc trường hợp được hưởng quyền.
Miễn trừ ngoại giao hoặc lãnh sự.
Thì cũng sẽ bị khởi tố, truy tố và xét xử như công dân Việt Nam phạm tội.
Cả nước đang chung tay phòng chống ngăn chặn dịch bệnh.
Dưới sự chỉ đạo đúng đắn của Đảng, Nhà nước và cơ quan chức năng.
Một hành động nhỏ như đeo khẩu trang nơi công cộng trong lúc này.
Đã góp phần to lớn trong việc đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có chiều hướng gia tăng.
Và diễn biến phức tạp, bên cạnh các hoạt động tuyên truyền.
Và phát khẩu trang miễn phí cho người dân.
Chi đoàn Công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức xây dựng.
Buồng phun khử khuẩn đặt ngay tại cổng của.
Trụ sở để phun khử khuẩn toàn thân cho người dân.
Khi đến trụ sở công an huyện làm việc.
Buồng phun khử khuẩn có kích thước 3 m x 1,5 m, cao 2 m.
Bên trong được lắp đặt hệ thống ống dẫn và vòi phun sương.
Theo đó, đoàn viên công an huyện làm nhiệm vụ trực cổng.
Sẽ tiến hành kiểm tra thân nhiệt, hướng dẫn rửa tay sát khuẩn.
Đồng thời điều khiển hệ thống vòi trong buồng phun.
Để phun khử khuẩn toàn thân cho người dân khi đến trụ sở công an huyện làm việc.
Công trình buồng phun khử khuẩn được người dân ủng hộ và nhiệt tình đón nhận.
Đây là một công trình mang ý nghĩa thiết thực trong thời gian cao điểm.
Cả nước cùng phòng chống dịch bệnh, đồng thời thể hiện tinh thần sung kích.
Sáng tạo tình nguyện của tuổi trẻ công an huyện Cần Giuộc.
Đồng hành cùng người dân chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, các cơ sở tiếp công dân của công an tỉnh.
Mỗi ngày tiếp nhận giải quyết nhu cầu cho hàng trăm người dân.
Và người nước ngoài đến làm các thủ tục hành chính liên quan đến.
An ninh trật tự, nguy cơ lây nhiễm covid 19 tại các địa điểm này là rất cao.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động các biện pháp nhằm đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Cho người dân cũng như là cán bộ chiến sĩ khi tham gia làm nhiệm vụ.
Trụ sở tiếp dân của Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Khánh Hòa.
Trước khi vào, mọi công dân đều được yêu cầu phải đeo khẩu trang.
Được đo thân nhiệt trước khi vào phòng làm thủ tục hoặc sau khi ra về.
Công dân và người nước ngoài đến đây đều được yêu cầu rửa tay bằng nước sát khuẩn.
Tại đơn vị thì cũng đã quán triệt cho 100% cán bộ chiến sĩ khai báo y tế theo quy định, bố trí trực ban hàng ngày kiểm tra.
Đo thân nhiệt đối với cán bộ chiến sĩ và công dân đến giải quyết thủ tục hành chính.
Thực hiện nghiêm túc việc đeo khẩu trang khi tiếp công dân, dán bảng thông báo.
Và yêu cầu công dân người nước ngoài phải đeo khẩu trang khi vào trụ sở cơ quan.
Để liên hệ giải quyết công việc.
Trường hợp mà chưa đeo khẩu trang thì phải yêu cầu đeo khẩu trang.
Sau đó mới đo thân nhiệt và yêu cầu rửa tay khô trước khi vào trụ sở.
Và đặc biệt là ở đây là yêu cầu người dân phải chấp hành để bảo vệ sức khỏe của người dân.
Cũng như cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ.
Tại các trụ sở tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính liên quan đến an ninh trật tự.
Của công an tỉnh Khánh Hòa mỗi ngày tiếp nhận làm các thủ tục cho hàng trăm công dân.
Và người nước ngoài.
Để chủ động phòng chống, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã yêu cầu các đơn vị tập trung làm tốt công tác tuyên truyền, hướng dẫn nhân dân.
Thực hiện nghiêm các quy trình phòng ngừa dịch bệnh tại nơi công cộng.
Trung đông người. Công an tỉnh Khánh Hòa đã ưu tiên trang cấp nhiều loại vật tư y tế thiết yếu.
Đảm bảo việc phòng ngừa dịch bệnh cho cán bộ chiến sĩ và người dân khi đến làm thủ tục. Mùa dịch này thì tất nhiên là đi đâu bây giờ ai cũng phải cẩn thận hết á. Nhưng mà khi hôm nay tôi đến đây để làm chứng minh nhân dân cho cháu thì thấy rằng là ai vào cũng được đo thân nhiệt và cũng được khuyến cáo là đeo khẩu trang. Thế nên là tôi rất an tâm khi mà đến những cái nơi công cộng như thế này.
Đơn vị cũng thường xuyên tổ chức, trước hết là dán những pano áp phích.
Để mà tuyên truyền về phòng chống dịch, sau đó là thường xuyên cho cán bộ chiến sĩ dọn dẹp vệ sinh.
Và sử dụng nước lau chùi bàn ghế thường xuyên hằng ngày.
Bên cạnh đó thì khi tiếp xúc với nhân dân thì chúng tôi cũng yêu cầu người dân là khi đến làm thủ tục.
Phải đeo khẩu trang.
Đơn vị cũng bố trí nơi rửa tay.
Rồi bố trí nước sát khuẩn để bà con sau khi làm các thủ tục về chứng minh nhân dân thì có thể là vệ sinh sạch sẽ trước khi đi về.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 có chiều hướng diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Khánh Hòa tập trung thực hiện quyết liệt các biện pháp ứng phó.
Trong đó ưu tiên cho lực lượng cán bộ chiến sĩ thường xuyên trực tiếp tiếp xúc với nhân dân.
Đến nay, ở hầu hết các trụ sở đơn vị tiếp dân đều được trang bị máy đo thân nhiệt, khẩu trang y tế, găng tay, dung dịch sát khuẩn nhằm đảm bảo phòng chống dịch.
Bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và phục vụ công tác tiếp công dân được an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đang tiến hành điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 4 tháng 2.
Tại thị trấn Đức An, huyện Đắc.
Song, tỉnh Đắk Nông. Quá trình điều tra ban đầu xác định vào đầu tháng 2 năm 2020, Lê Thị Iraq sinh năm
Nơi cư trú ấp Bình Minh, xã Vĩnh Bình Bắc, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Thấy có nhiều người tìm mua khẩu trang y tế, tuy không có khẩu trang y tế nhưng Iraq đã sử dụng tài khoản giả trên mạng xã hội.
Có tên là Trúc Phương Lê Thị để giao bán khẩu trang với giá rẻ.
Khi có người liên lạc hỏi mua thì Iraq đã cung cấp tài khoản số.
Mở tại ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang để nhận và chiếm đoạt tiền mua khẩu trang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đề nghị cá nhân nào bị Lê Thị Iraq lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến Facebook Trúc Phương Lê Thị thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông.
Theo số điện thoại 02613 544 458 hoặc theo số điện thoại của điều tra viên Võ Quốc Việt.
097904.
Tiếp theo bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đào Minh Trương, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Lai Hòa.
Huyện Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội giết người.
Còn về tội bắt giữ người trái pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lưu Mạnh Tùng, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Yali, huyện Chư Pá, tỉnh Gia Lai, cao 1m70, da ngăm đen.
Và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Lê Thị Ngọc Nương sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Thạnh Trị, huyện Bình Đại.
Tỉnh Bến Tre phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cũng về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Xin kính chào tạm biệt.